Phước Lộc, Phước Kim đến nay vẫn chưa khắc phục xong. Để đảm bảo an toàn cho người dân, tỉnh Quảng Nam xây dựng phương án di rời, sơ tán dân đối với những khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở, ngập lụt. Đồng thời ngăn chặn các hoạt động làm tăng nguy cơ lũ ống, lũ quét, sạt lở đất cho đào núi, xẻ ta luy dương dốc đứng. Trong phần tiếp theo của chương trình 24 An ninh 24 thì xin mời quý vị cùng theo dõi những thông tin văn hóa giải trí nổi bật trong nhịp sống 24/7. Xin chào trường quay Hà Nội. Trong bản tin nhịp sống 24/7 ngày hôm nay, Diễm Loan xin phép được mời quý vị và các bạn theo dõi những nội dung chính như triều cường gây khó khăn cho người dân thành phố Hồ Chí Minh, một đất phương Nam với trải nghiệm tắm bùn khoáng của người Raglai.
Trước tiên, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức quan trọng khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Trước đó khuya ngày 10 tháng 10, xe tải biển số 63C05223 lưu thông trên quốc lộ 1 theo hướng từ An Lạc đi An Sương.
Khi vừa qua trạm thu phí An Lạc An Sương thuộc địa bàn phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Thì xảy ra va chạm với xe ô tô 7 chỗ biển số 51G 10761 do một người đàn ông điều khiển chở vợ và hai con nhỏ lưu thông cùng chiều.
Tai nạn khiến xe ô tô 7 chỗ lật ngửa, rất may những người trong xe chỉ bị thương nhẹ.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực ùn xe kéo dài, hiện nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay 11 tháng 10, Bệnh viện quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực điều trị cho một nam bệnh nhân bị đạp ngã xe.
Trong lúc truy bắt hai nghi phạm trộm chó trên địa bàn phường Tam Bình.
Tuổi, ngụ quận Thủ Đức, là thành viên đội săn bắt cướp Thủ Đức.
Thông tin ban đầu khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 10, nhóm hiệp sĩ phát hiện hai thanh niên điều khiển xe máy.
Đang dùng nỏ bắn trộm chó trên đường cây keo, phường Tam Bình nên tiến hành truy đuổi.
Tuy nhiên hai đối tượng đã manh động chống trả đập ngã xe của hai hiệp sĩ.
Hai nghi phạm sau đó bị bắt giữ cùng tang vật, nạn nhân được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Hiện công an quận Thủ Đức đang thụ lý vụ việc để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Bệnh viện Chợ Rẫy vừa công bố phẫu thuật thành công một trường hợp bướu sợi thần kinh lớn ở vùng mặt.
Đây có thể được coi là ca thành công đầu tiên của các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy nói riêng và các bệnh viện phía Nam nói chung.
Đối với các bệnh lý bướu sợi thần kinh vùng mặt.
Bệnh nhân 51 tuổi, ngụ tp Hcm bị bướu sợi thần kinh bẩm sinh, có hai khối u lớn vùng mặt và nhiều u nhỏ khắp cơ thể.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ quyết định mổ bóc tách khối u.
Ca phẫu thuật khó và trước nay chỉ được thực hiện bởi các bác sĩ nước ngoài.
Với sự phối hợp với nhiều khoa phòng ban, bệnh nhân đã được phẫu thuật thành công.
Ca mổ được xem là trường hợp đầu tiên ở phía Nam điều trị thành công bướu sợi thần kinh vùng mặt hiếm gặp.
Một lần nữa khẳng định tay nghề của các bác sĩ Việt Nam trong phẫu thuật bệnh lý phức tạp này.
Những ngày gần đây, triều cường tại các tỉnh thành phía Nam, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh diễn biến phức tạp.
Nước sông dâng cao đã gây ngập trên diện rộng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ sự cố tai nạn.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác.
Mực nước sông dâng cao kéo theo đó là mưa lớn đã gây ngập trên nhiều tuyến đường.
Đặc biệt là trong khoảng thời gian từ 16 h đến 19 h mỗi ngày.
Do nước ngập kín đường nên người tham gia giao thông không thể quan sát, dẫn đến nhiều sự cố đáng tiếc.
Không chỉ khiến nhiều người đi xe gắn máy bị té ngã, khoảng 20 giờ tối qua.
Hai chiếc container lưu thông trên tuyến đường Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn đường ngập nước do triều cường dâng cao thuộc xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Thì bất ngờ xe gặp sự cố mất lái lao sang trái.
Cùng lúc này, xe container biển số 29C 83742 lưu thông cùng chiều để tránh va chạm.
Tài xế đánh lái tránh né khiến cả hai phương tiện cùng lao xuống mương nước sâu bên đường.
Vô cùng may mắn là tài xế đã thoát nạn.
Đến rạng sáng nay ngày 11 tháng 10, hiện trường vụ việc mới được giải quyết xong.
Dưới mặt đường bị ngập nước luôn tiềm ẩn nhiều cái bẫy vô hình, do đó người tham gia giao thông cần hết sức cảnh giác. Chuyển sang một thông tin tiếp theo của chương trình, nhằm mở ra những không gian kết nối và chia sẻ, phát triển sản phẩm, phát triển thị trường và đưa ra những giải pháp nhằm khuyến khích người tiêu dùng Việt ưu tiên dùng hàng Việt. Vào sáng ngày hôm nay, tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ khởi động chương trình nhận diện hàng Việt Nam và hội nghị đối tác phát triển.
Tuy cuộc vận động hàng Việt Nam đã có những dấu hiệu tích cực trong những năm gần đây.
Theo khảo sát của Bộ Công Thương, 92% người dân quan tâm đến hàng Việt Nam.
Và 63% người được khảo sát cho rằng sẽ ưu tiên sử dụng hàng Việt.
Nhưng để có thể chiếm được lòng tin của người tiêu dùng.
Thì theo các doanh nghiệp, việc đầu tư vào chất lượng sản phẩm.
Cũng như có sự am hiểu thị hiếu của thị trường trong nước vẫn là yếu tố tiên quyết.
Theo các chuyên gia kinh tế và các cơ quan quản lý.
Ngoài việc tự thân các doanh nghiệp nâng cao chất lượng sản phẩm.
Cũng như tăng cường tìm hiểu về thị trường và nhu cầu người tiêu dùng trong nước.
Việc tạo ra các chính sách thông thoáng.
Cũng như liên kết doanh nghiệp vừa và nhỏ với kênh phân phối hiện đại và ngân hàng.
Được đánh giá là rất quan trọng.
Bộ Công Thương thì tập trung vào nhóm hỗ trợ cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng như là các hộ nông dân làm thế nào để tiếp cận được với các hệ thống phân phối hiện đại.
Bằng nhiều giải pháp.
Thứ nhất là hỗ trợ cho nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp này.
Thứ hai là bao bì mẫu mã phải phù hợp với các hệ thống phân phối hiện đại.
Thông qua các lớp đào tạo tập huấn.
Thứ ba là tổ chức nhiều các sự kiện về kết nối cung cầu.
Cái điểm mà nó mạnh nhất đối với HD đem lại cho doanh nghiệp Việt hiện nay.
Đó là tài trợ vốn cho tất cả các nhà cung cấp vào siêu thị.
Nếu mà doanh nghiệp Việt Nam bán vào siêu thị thì HD sẽ tài trợ lên đến 70%.
Tại hội nghị cũng đã diễn ra nhiều hoạt động nổi bật như lễ ký kết tham gia kết nối phát triển hàng Việt.
Và các phiên tọa đàm với các cơ quan chức năng và doanh nghiệp.
Nhằm đưa ra các giải pháp thúc đẩy và phát triển hàng Việt Nam trong thời gian tới.
Nằm ở độ cao trên 100 mét so với mực nước biển và lọt thỏm giữa cánh rừng nguyên sinh.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn sẽ cùng đến với những hình ảnh của thác Giang Bay.
Không chỉ mê hoặc du khách bởi sự hấp dẫn của suối tóc dài sóng sánh.
Mà còn được xem là nơi thiên nhiên ưu ái, ban tặng thứ bùn khoáng có 102.
Cộng thêm công thức dược liệu của riêng.
Bùn khoáng nơi đây được xem là tặng phẩm vô cùng quý giá của vùng đất biển Yến, rừng trầm Nha Trang, Khánh Hòa.
Cách Nha Trang khoảng 45 km về phía tây, thác Giang Bay uốn lượn qua nhiều khu rừng cây rậm rạp.
Vượt qua những tảng đá rồi đổ dốc, tạo thành những thác nước như suối tóc của người con gái Ra Lây e ấp.
Nằm giữa đại ngàn bao la.
Nếu như chinh phục đỉnh thác từng là hoạt động hấp dẫn du khách hay tham gia những.
Hoạt động sôi nổi thú vị như tham quan cây mộc thần, cho cá bú bình, câu cá sấu, thưởng ngoạn vườn hoa.
Thì ngâm bùn khoáng giữa mênh mông núi rừng là một trải nghiệm hoàn toàn mới lạ.
Từ lâu, tắm bùn khoáng là một sản phẩm hấp dẫn du khách khi đến với Nha Trang, Khánh Hòa bởi công dụng tuyệt vời.
Ngâm mình trong bùn ấm vừa giúp xua tan mệt mỏi, làm đẹp da, vừa có tác dụng trị liệu, tái tạo sức khỏe.
Đặc biệt, nếu như tắm bùn đã từng phát triển mạnh ở thành phố Nha Trang, thì trét bùn mỹ phẩm với các dược liệu của người Ra Lây bản địa.
Là một trải nghiệm mang tính cộng đồng, giúp học hỏi thêm nhiều điều bổ ích cho sức khỏe từ đồng bào Raglai.
Khi nghe nói về tắm bùn khoáng, ban đầu tôi cảm thấy khá kỳ lạ, nhưng cảm giác sau khi trải nghiệm thật tuyệt vời, da dẻ rất mịn màng.
Con cảm thấy rất tuyệt và thích khi đi du lịch tại đây.
Sinh thái núi rừng là một trong ba loại hình du lịch đặc trưng của Khánh Hòa.
Bên cạnh biển đảo và dịch vụ ngâm khoáng bùn, tắm bùn khoáng giữa không gian xanh của Giang Bay chính là sự kết hợp đầy khác biệt.
Tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ sau ít phút dành cho quảng cáo.
Tập trung hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông những tháng cuối năm là nội dung được chỉ đạo.
tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông chín tháng đầu năm hai nghìn mười tám
Vùng phi quân sự tại tỉnh Idlib ở Tây Bắc Syria đã được thiết lập và các vũ khí hạng nặng đã được rút đi. Sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính

Dương đường Thanh Niên. Tham dự lễ thông xe có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cùng lãnh đạo các ban ngành của thành phố Hà Nội. Dự án xây dựng cầu

tại hội nghị các ý kiến đều tán thành với nhận định công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đã và đang có nhiều chuyển biến
tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ số người chết và số người bị thương
tuy nhiên nhiều ý kiến cũng khẳng định vẫn còn những tồn tại khi trong thời gian qua xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đường bộ đường sát nghiêm trọng